Xin chúc quý vị khởi đầu một tháng mới vui vẻ và làm việc hiệu quả.
Còn bây giờ sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình.
Hôm nay ngày đầu tiên của tháng 9, nhiều chính sách mới sẽ có hiệu lực thi hành trong tháng này.
Như hỗ trợ khám bệnh nghề nghiệp không quá 800.000 đồng một người một lần.
Quy định mới về thời gian nghỉ hè của giáo viên, tăng chế tài xử phạt đối với người ngoại tình.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9, Nghị định 82/2020 NDCP quy định mức xử phạt đối với hành vi ngoại tình.
Từ 3 đến 5 triệu đồng. Mức phạt cũ là từ 1 đến 3 triệu đồng. Phạt đến 30 triệu đồng đối với các hành vi công chứng.
Các giấy tờ, hồ sơ giả, cung cấp thông tin sai sự thật và tổ chức hành nghề công chứng.
Có trách nhiệm thông báo cho cơ quan, tổ chức, cá nhân có quyền và nghĩa vụ liên quan đến hành vi vi phạm trên.
Nghị định 84/2020 NDCP quy định về thời gian nghỉ hè của giáo viên là 8.
Tuần, bao gồm cả nghỉ phép hàng năm đối với giáo viên mầm non các cấp phổ thông, lớp chuyên biệt.
6 tuần đối với giáo viên các trường trung cấp, cao đẳng. Các trường hợp do dịch bệnh, thiên tai, cấp bách.
Sẽ do Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quyết định theo thẩm quyền.
Nghị định 88/2020 NDCP có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9, quy định về mức hỗ trợ chi phí khám bệnh nghề nghiệp.
Được tính theo biểu giá khám bệnh nghề nghiệp tại thời điểm người lao động khám.
Sau khi được bảo hiểm xã hội chi trả không được quá 800.000 đồng trên người trên một lần khám.
Quy định cũ là 1/3 mức lương cơ sở trên người trên một lần khám.
Cùng có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9, Thông tư 15/2020 của Bộ Giao thông Vận tải quy định trước khi thành lập trạm thu phí.
Đơn vị thu phải công khai vị trí đặt trạm, tổng thời gian thu, thời điểm bắt đầu thu và doanh thu của tháng trước.
Tây Ninh là tỉnh tiên phong trong việc triển khai công tác phân giới cắm mốc biên giới.
Cho đến nay, Tây Ninh đã xây dựng hoàn thành 102 trên tổng số 109 cột mốc chính.
Phân giới được 228 trên 240 km, xây dựng hoàn chỉnh 218 mốc phụ.
Tây Ninh có đường biên giới dài trên 240 km, tiếp giáp với ba tỉnh thuộc Vương quốc Campuchia.
Từ tháng 7 năm 2006, tỉnh Tây Ninh triển khai thực hiện công tác phân giới cắm mốc biên giới trên địa bàn tỉnh.
Với 109 cột mốc chính, gồm 1 mốc 3, 6 mốc đôi, 94 mốc đơn.
Chiếm gần 1/3 số mốc của toàn tuyến biên giới đất liền Việt Nam Campuchia.
Đến nay, tỉnh đã triển khai xây dựng hoàn thành 102 trên 109 cột mốc chính, đạt 93.
Phân giới được 228 trên 240 km, đạt 95%, xác định xong 479 vị trí mốc phụ.
Cọc dấu và xây dựng hoàn chỉnh 218 mốc phụ, cọc dấu mang số hiệu chẵn gồm 172 mốc phụ và 46 cọc dấu.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã tổ chức khánh thành và bàn giao 4 nhà tình nghĩa.
Tặng cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã tổ chức phát động mỗi quân nhân tiết kiệm 1.000 đồng mỗi ngày.
Để tham gia đóng góp xây dựng quỹ 1.000 đồng, tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đến nay, đơn vị đã xây dựng được 4 ngôi nhà kiên cố.
Trị giá mỗi ngôi nhà thấp nhất là 120 triệu đồng, cao nhất là 200 triệu đồng tặng các gia đình chính sách.
Đây là một việc làm tình nghĩa của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình.
Có ý nghĩa chính trị sâu sắc trong giáo dục thế hệ trẻ đối với truyền thống hào hùng của dân tộc.
Thể hiện truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn nhằm tri ân sâu sắc với những người đã hy sinh.
Để bảo vệ độc lập, tự do cho dân tộc.
Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN AM lần thứ 52 và các hội nghị liên quan được tổ chức.
Từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 8 năm 2020 theo hình thức trực tuyến với sự tham dự của Bộ trưởng Kinh tế.
Của 10 nước ASEAN và các nước đối tác đã thành công tốt đẹp.
Dù lãnh đạo các nước ASEAN không thể gặp gỡ trực tiếp nhau tại Việt Nam lần này.
Nhưng tương tác vẫn diễn ra.
hội nghị bộ trưởng kinh tế asean am lần thứ năm mươi hai và các hội nghị liên quan được tổ chức từ ngày hai mươi bốn đến ngày hai mươi chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi

Asean, hợp tác kinh tế từ lâu luôn được đánh giá là trụ cột hợp tác sôi động.
Với nhiều kết quả cụ thể và thiết thực nhất trong ASEAN.
Tại hội nghị lần này, các bộ trưởng kinh tế đã cùng kiểm điểm quá trình xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN.
Trong 5 năm qua, đồng thời đưa ra các định hướng cho sự phát triển của cộng đồng trong thời gian tới.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam đã đề ra 13 ưu tiên sáng kiến về kinh tế trong năm 2020.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã ghi nhận hoàn tất hai sáng kiến.
Về xây dựng chỉ số hội nhập số ASEAN và kết nối các trung tâm đổi mới sáng tạo ASEAN.
Đề nghị các kênh chuyên ngành nỗ lực hoàn thành các sáng kiến còn lại trong 4 tháng cuối năm.
Sáng kiến của chúng ta đã được tất cả các nước đánh giá cao.
Và các nước thì đã cùng chúng ta và hoàn thành rất là sớm cái sáng kiến này.
Lĩnh vực thứ hai cũng ưu tiên thứ hai mà kết thúc sớm.
Đó là việc kết nối những cái trung tâm sáng tạo trong ASEAN.
Đây cũng là một cái lĩnh vực rất là quan trọng.
Bởi vì cái cách mạng công nghiệp 4.0 được coi là một trong những cái thay đổi của thế giới.
Dự kiến là sẽ có tác động rất là mạnh đến hội nhập ASEAN.
Và chính vì vậy thì ASEAN đang phải xây dựng những cái chương trình.
Để làm sao các nền kinh tế của ASEAN sẵn sàng đáp ứng với những cái đòi hỏi của cách mạng công nghiệp 4.0.
Về hợp tác kinh tế với các đối tác.
Các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có các cuộc họp với các đồng cấp.
Từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Úc, New.
Hồng Kông, Canada, Nga, Mỹ, EU và Anh.
Bên cạnh kiểm điểm quá trình triển khai, xem xét nâng cấp một số hiệp định thương mại tự do.
Kế hoạch làm việc đã có đối với các đối tác với các giai đoạn mới.
Đáng chú ý, các bộ trưởng đã xem xét các khuyến nghị.
Về các bước hướng tới đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Canada.
Tiếp tục tìm kiếm và tăng cường hơn nữa.
Cơ hội kết nối với những cái đối tác và đối tượng mà tiềm năng trong kinh tế và thương mại.
Để tiếp tục có những cái khung khổ thuận lợi hơn nữa.
Cho các nền kinh tế và cho doanh nghiệp của ASEAN.
Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế các nước tham gia Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP lần thứ 8.
Cũng diễn ra dịp này.
Năm bộ trưởng kinh tế cùng ghi nhận tầm quan trọng đặc biệt của hiệp định RCEP.
Trong phục hồi kinh tế, góp phần quan trọng cho sự tăng trưởng ổn định của nền kinh tế thế giới và khu vực.
Việt Nam Malaysia đã có mối quan hệ hợp tác lâu dài sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Malaysia tin tưởng hai quốc gia sẽ tiếp tục cùng nhau hợp tác và phát triển trên mọi lĩnh vực trong tương lai.
Đó là những chia sẻ của Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Malaysia tại Việt Nam.
Nhân lễ kỷ niệm 63 năm Quốc khánh Malaysia diễn ra tại Hà Nội.
Việt Nam và Malaysia đã cùng trải qua chặng đường 47 năm hình thành và phát triển quan hệ hợp tác sâu rộng.
Quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước không ngừng được củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Như chính trị, ngoại giao, quốc phòng, an ninh, kinh tế, văn hóa.
Năm 2020 là dấu mốc quan trọng với cả hai quốc gia khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, còn Malaysia là chủ nhà APEC.
Trong bối cảnh kinh tế khu vực và thế giới đối mặt với nhiều thách thức.
Đặc biệt là những tác động của dịch bệnh COVID-19, hai quốc gia đang nỗ lực tăng cường hợp tác.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược giữa hai bên.
Đồng thời cùng hướng tới mục tiêu tăng kim ngạch thương mại hai chiều lên 15 tỷ usd.
Và tiếp tục thúc đẩy đầu tư hai chiều trong thời gian tới.
Một thông tin chúng tôi vừa cập nhật tính đến 6 giờ sáng nay ngày 1 tháng 9.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 nào mới.
Và sau khi Bộ Y tế khẳng định chuyên gia người Ấn Độ 62 tuổi nhập cảnh vào Việt Nam vào ngày 28 tháng 8.
Dương tính với virus SARS-CoV-2. Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ.
Đã thực hiện các biện pháp đáp ứng, giả soát, truy vết nguồn lây.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Phú Thọ.
Bằng việc tuân thủ đầy đủ các quy định hướng dẫn phòng chống covid mười chín.
Trong toàn bộ quá trình tiếp nhận, vận chuyển đoàn chuyên gia từ sân bay Nội Bài về khách sạn Hương Giang.
Có thể nhận định nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cho các trường hợp F1 là người Việt Nam là thấp.
Ban chỉ đạo đã khẩn trương thực hiện truy vết toàn bộ F1 tiếp xúc với ca bệnh.
Lập danh sách các trường hợp F1 bao gồm 8 người, gồm 4 người nước ngoài cùng đoàn chuyên gia.
Ba lái xe, một phiên dịch, tất cả đang được cách ly tại trung tâm cách ly, theo dõi điều trị tập trung.
Hiện tại, toàn bộ các trường hợp F1 có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Ngày 31 tháng 8, sau hơn một tháng đồng hành cùng thành phố Đà Nẵng chống dịch COVID-19.
Đoàn y bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy đã lên đường trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Để lại cho Đà Nẵng những kinh nghiệm chống dịch quý báu.
Bệnh viện Chợ Rẫy là một trong những đơn vị y tế có mặt đầu tiên.
Khi Đà Nẵng vừa bùng phát dịch bệnh covid mười chín.
Hơn một tháng chi viện, các y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã trực tiếp điều trị và chữa khỏi.
Cho hàng trăm bệnh nhân COVID-19, trong đó có những bệnh nhân có tiên lượng rất nặng.
Tại buổi chia tay, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã gửi lời tri ân và bày tỏ sự biết ơn sâu sắc.
Đến các y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy đã tận tâm, tận lực giúp đỡ cho Đà Nẵng trong suốt thời gian vừa qua.
Tôi xin trân trọng ghi nhận, cảm ơn những cái đóng góp quan trọng của đội ngũ y bác sĩ nói chung và đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy nói riêng.
Và cũng mong là bác sĩ rồi các đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy.
Đồng chí tiếp tục có sự quan tâm, trao đổi, giúp đỡ về mặt chuyên môn đối với ngành y tế của thành phố.
Chúng ta sẽ cùng đồng lòng để cái sự an toàn cùng cuộc sống bình thường hóa.
Nhưng mà trên tâm thế vẫn là phải chống dịch. Bởi vì.
Bệnh của thế giới hiện nay vẫn còn.
Trong cái niềm vui hôm nay là để đẩy lùi được dịch bệnh cho cả toàn dân mình.
Cả thành phố Đà Nẵng thì cái niềm vui không trọn vẹn đó.
Tụi em cũng thay mặt cho những người làm y tế.
Cũng muốn chia sẻ, muốn gửi tới tất cả những cái lời chia buồn.
Mà gọi là sâu sắc nhất cho những gia đình, những người thân.
Mà của những bệnh nhân Covid lần này đã mất.
Như tâm nguyện mà đoàn y bác sĩ đã hứa.
Sẽ ở lại Đà Nẵng khi tình hình dịch bệnh ổn định hơn.
Những chiến sĩ áo trắng của bệnh viện Chợ Rẫy.
Cũng như tất cả các y bác sĩ từ mọi miền Tổ quốc đã hỗ trợ cho Đà Nẵng đến cùng.
Và khi tình hình dịch bệnh thực sự được kiểm soát, họ mới trở về nhà.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An.
phối hợp với bệnh viện trợ rẫy
Công an huyện Nam Đàn phá thành công chuyên án về mua bán vận chuyển động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Bắt một đối tượng đang có hành vi vận chuyển 6 cá thể tê tê đi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Vào sáng ngày 31 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường phối hợp với công an huyện Nam Đàn.
phát hiện đối tượng nguyễn đình sĩ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
1972, trú tại xóm 3, xã Sơn Bình, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh, đi xe ô tô biển kiểm soát 38A 15925.
Đang ở khu vực xóm Phú Xuân.
Xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện cốp sau xe có 6 cá thể tê tê.
Được đựng trong ba thùng xốp màu trắng có tổng trọng lượng 23,8 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Đình Sĩ không xuất trình được giấy tờ.
Thủ tục chứng minh nguồn gốc số động vật trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đã bàn giao đối tượng và tăng vật cho công an huyện Nam Đàn.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ 4 xe mô tô.
Đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá lậu tại đoạn đường kinh 7.
Thuộc khu vực ấp Vĩnh Lợi, xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó vào lúc 1 giờ sáng ngày 31 tháng 8, phát hiện lực lượng chức năng truy đuổi.
Lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã cho xe lao thẳng xuống kênh.
Nhằm phi tang vật chứng rồi nhanh chân bỏ trốn.
Lực lượng chức năng tiến hành trục vớt 4 xe mô tô, đồng thời phát hiện trên 4 xe mô tô.
Đang vận chuyển 4 bao thuốc lá ngoại các nhãn hiệu Z, Scott, Hero.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng giữa Bưu điện và Ngân hàng Bưu điện Liên Việt tỉnh Bắc Kạn.
Có quy chế phối hợp huy động tiền gửi của nhân dân.
Đối tượng Dương Thị Liên là nhân viên bưu điện văn hóa xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm.
Đã gợi ý người dân gửi tiền tiết kiệm.
Sau đó chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Dương Thị Liên để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù nhân viên bưu điện xã không có chức năng nhận tiền gửi của người dân.
Nhưng Dương Thị Liên đã nói với nhiều người rằng cứ gửi 10 triệu đồng trong thời hạn 15 ngày.
Thì được nhận từ 1.200.000 đến 1.400.000 đồng tiền lãi.
Liên đã trực tiếp thu tiền của người gửi, sau đó chiếm đoạt hàng tỷ đồng để chi tiêu cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Liên.
Ngày hôm qua 31 tháng 8, lực lượng quản lý thị trường tp Hồ Chí Minh đã phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Một kho hàng lậu quy mô lớn chuẩn bị tung ra thị trường để tiêu thụ.
Kho hàng lậu được phát hiện tại địa chỉ số 12 đường Phú Định, quận 8.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện trong container có gần 8 mặt hàng mỹ phẩm.
Đồ gia dụng, thực phẩm với tổng giá trị khoảng 800 triệu đồng.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tự mua bán.
Tiếp tục kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện thêm gần 5 sản phẩm đồ chơi trẻ em.
Linh kiện điện thoại và 80.000 khẩu trang có xuất xứ từ Trung Quốc, trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản, niêm phong toàn bộ số hàng lậu để xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, đây là thực phẩm ăn liền nhưng lại được công bố bởi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và khi phát hiện ngộ độc, Bộ Y tế lại đang xử lý.
Quản lý thực phẩm, ba bộ cùng quản, xử lý thêm dối là bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Với một sản phẩm pate Minh Chay kể trên cho thấy đang có nhiều cơ quan tham gia quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và khi sản phẩm có vấn đề, cùng bằng ấy cơ quan tham gia xử lý theo cách rất mất thời gian.
Trong vụ pate Minh Chay phải chín.
Ngày sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới bị tạm đình chỉ sản xuất kinh doanh, niêm phong sản phẩm.
Trong quá trình đó tiếp tục có hai cuộc lấy mẫu, hai cuộc làm việc với doanh nghiệp.
Vậy liệu có phải do có nhiều cơ quan cùng xử lý vụ việc nên dẫn đến khó khăn trong ra quyết định xử lý?
Để cung ứng nguồn thực phẩm an toàn cho thị trường 24 triệu dân trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Các địa phương trong vùng cần xây dựng nhiều chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn khép kín.
Từ sản xuất đến tiêu thụ, bài viết trên báo Nhân dân.
Ở góc nhìn của chuyên gia, các tỉnh, thành phố cần thay đổi cách tiếp cận vấn đề.
Tức là thay vì để nhà cung cấp quyết định trần chất lượng thực phẩm.
Thì cần bắt đầu từ nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng tiếp cận tới các chuẩn mực quốc tế.
Do đó, các chính sách cần tập trung vào việc xây dựng chuẩn hàng hóa khi lưu thông phân phối trên thị trường.
Việc xác lập tiêu chuẩn hàng rào kỹ thuật bắt buộc sẽ giúp các địa phương giải quyết những bất cập lâu nay, đồng thời nghiên cứu phát triển.
Mô hình quản lý an toàn thực phẩm quốc gia, xây dựng thể chế quản lý an toàn thực phẩm nhà nước cấp vùng.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa các địa phương.
Không chỉ hoang mang khi phải hứng chịu bụi bặm tiếng ồn.
Người dân tại tổ 10 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng còn bất an khi hàng loạt ngôi nhà rơi vào tình trạng rạn nứt.
Bài viết người dân bất an sống gần điểm mỏ trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Từ khi khu Nam mỏ sắt Nà Rụa của công ty cổ phần gang thép Cao Bằng đi vào hoạt động khai thác.
Cuộc sống của 170 hộ gia đình sinh sống, trong đó có 50 hộ trên địa bàn đang bị ảnh hưởng trực tiếp từ môi trường cho tới dư chấn của những trận nổ mìn.
Nhiều hộ gia đình rất hoang mang vì hàng loạt ngôi nhà đang sinh sống bị rơi vào tình trạng rạn nứt mở rộng và kéo dài.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu công ty cổ phần gang thép Cao Bằng cử người xuống phối hợp với tổ dân phố để đi kiểm tra.
Đánh giá mức độ ảnh hưởng đối với người dân và có ý kiến về việc khi nổ mìn thông báo kế hoạch.
Thời gian nổ mìn để chính quyền địa phương cũng như người dân nắm được. Tuy nhiên, đến nay phía công ty vẫn chưa có phản hồi.
Báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay đề cập đến vấn đề cố tình vi phạm của một số cá nhân tổ chức trong hoạt động quảng cáo ngoài trời tại Hà Nội.
Mỗi năm, các cơ quan chức năng của Hà Nội và các quận, huyện, thị xã đã tích cực vào cuộc thanh tra xử lý hàng nghìn vụ việc vi phạm hoạt động quảng cáo ngoài trời.
Song vi phạm vẫn tái diễn. Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Bắt nguồn từ sự chây ì, thiếu ý thức. Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cho biết lực lượng chức năng sẽ tổ chức cưỡng chế.
Tháo dỡ triệt để các nội dung quảng cáo vi phạm, trường hợp cần thiết sẽ tạm dừng giải quyết hồ sơ thông báo sản phẩm quảng cáo.
Cho đến khi các tổ chức cá nhân nhãn hàng chấp hành xong các quyết định xử phạt hành chính và khắc phục xong hậu quả.
Giá tôm hùm lại giảm sâu, giá gạo xuất khẩu lập kỷ lục mới, dự báo nhu cầu thép và xuất khẩu thủy sản hồi phục và thông tin về việc Bộ Tài chính cho phép người đủ 15 đến 18 tuổi được mở tài khoản giao dịch trên thị trường chứng khoán.
Đây sẽ là những nội dung được chuyển tới quý vị trong 5 phút của Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Hiện tôm hùm bông được thương lái mua tại chỗ với giá 800.000 đồng một kg, với tôm hùm đạt cỡ 1 kg một con trở lên, giảm đến một nửa so với 3 tháng trước. Tôm hùm loại 2 giá khoảng 700 đến 7.

Tôm hùm bông thương phẩm khoảng 1,1 triệu đồng. Như vậy với mức giá bán 800.000 đồng một kg, người nuôi lỗ đến 300.000 đồng một kg.
Nhờ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8, gạo ST20 xuất khẩu sang EU đã đạt trên 1.000 đô la Mỹ một tấn.
Gạo Jasmine cũng có giá trên 600 đô la Mỹ một tấn. Đây là một kỷ lục mới của Việt Nam trong hành trình xuất khẩu gạo.
Theo ước tính của SSI Research, nhu cầu nửa cuối năm sẽ phục hồi và tăng khoảng 4 đến 5% so với cùng kỳ.
Do gia tăng đầu tư công. Ngoài ra, SSI Research cho rằng Việt Nam được hưởng lợi từ nhu cầu thép tiếp tục tăng mạnh ở Trung Quốc.
Trong năm 2021, ước tính nhu cầu tăng khoảng 3% đến 5% từ mức cơ sở thấp trong năm 2020 nhờ kỳ vọng kinh tế vĩ mô chung phục hồi.
Cùng với hoạt động đầu tư cơ sở hạ tầng và dòng vốn FDI vào Việt Nam.
Vasep dự báo xuất khẩu thủy sản sẽ phục hồi dần vào quý 3 và quý 4.
Kim ngạch xuất khẩu cả năm 2020 có thể đạt 8,26 đến 8,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 3,8% so với năm 2019.
Theo VASEP, doanh số bán lẻ trên thị trường toàn cầu ổn định hoặc thậm chí tăng là những dấu hiệu lạc quan cho xuất khẩu.
Đối với các mặt hàng thủy sản đông lạnh, đóng hộp, ướp và hun khói với thời hạn sử dụng lâu hơn.
Đồng thời hiệp định EVFTA có hiệu lực có thể sẽ là một cú hích cho xuất khẩu thủy sản Việt Nam trong những tháng cuối năm.
Theo dự thảo, nhà đầu tư cá nhân mở tài khoản giao dịch tại công ty chứng khoán là người đủ 18 tuổi trở lên.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Song đáng chú ý tại điểm B, mục 10 điều 6, dự thảo của Bộ Tài chính cũng cho phép người đủ từ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi.
Không bị mất hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự, mở tài khoản giao dịch phải được người đại diện theo pháp luật đồng ý.
Trong nửa đầu năm.
Lượng giao dịch qua kênh điện thoại di động tăng 180%, giao dịch qua Internet cũng tăng 36% về giá trị so với cùng kỳ.
Đến cuối tháng 6 năm 2020, số lượng thẻ lưu hành đạt mức 106 triệu thẻ, tăng khoảng 14,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Số lượng giao dịch thanh toán nội địa qua thẻ ngân hàng tăng tương ứng 20.
Trong 8 tháng, khách đến từ hầu hết các thị trường chính đều giảm mạnh.
Tính chung 8 tháng năm 2020, khách quốc tế đến nước ta ước đạt 3.774.000 lượt người, giảm 66,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách đến từ châu Á chiếm 73,1%, tổng số khách quốc tế đến nước ta giảm 68,8% so với cùng kỳ năm trước.
trong đó khách đến từ châu á chiếm bảy mươi ba một so với cùng kỳ năm trước